Ngày 29 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cầu Kè, tỉnh Trà Vinh cho biết.
Vừa ra quyết định gia hạn tạm giữ hình sự 5 đối tượng để điều tra về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Năm đối tượng gồm Lê Văn Tám sinh năm 1964, ngụ ấp Dinh An, xã An Phú Tân, huyện Cầu Kè.
Quỳnh Thanh Tâm sinh năm 1996, ngụ ấp 7A, xã Tân Thạnh Đông, huyện Củ Chi, tp hcm.
Nguyễn Hoàng Khang sinh năm 1989, ngụ ấp Tân Hưng, xã Tân Thới, huyện Tân Phú Đông, tỉnh Tiền Giang.
Nguyễn Trung Lành sinh năm 1984, ngụ ấp Gò Tranh, xã Vĩnh Xuân, huyện Trà Ôn, tỉnh Vĩnh Long.
Nguyễn Văn Tuấn sinh năm 1982, ngụ ấp Rùm Sóc, xã Châu Điền, huyện Cầu Kè.
Trước đó ngày 25 tháng 3 năm 2022, Công an huyện Cầu Kè cùng nhiều lực lượng có liên quan.
Tiến hành kiểm tra nhà của Lê Văn Tám, phát hiện bắt quả tang 15 đối tượng trong độ tuổi.
Từ 26 tuổi đến 58 tuổi, có hộ khẩu tại nhiều tỉnh như Tiền Giang, Vĩnh Long, Tp Hcm, Trà Vinh.
Đang tham gia đánh bạc trái phép dưới hình thức tài xỉu.
Tại chiếu bạc và khu vực hiện trường phát hiện và thu giữ một chiếc chiếu, một bộ dụng cụ lắc tài xỉu.
Sáu điện thoại di động, 9 xe mô tô và hơn 400 triệu đồng.
Lê Văn Tám là đối tượng có nhiều tiền án, có tiếng trong giới cờ bạc, thường xuyên đứng ra tổ chức đánh bạc.
Và đánh bạc tại nhà riêng cho nhiều đối tượng trong và ngoài tỉnh đến đánh bạc.
Nơi tổ chức đánh bạc được bố trí kiên cố, lắp đặt nhiều lớp cửa sắt và phân công người canh gác.
Người phục vụ và tổ chức cầm cố tài sản cho các đối tượng đến tham gia đánh bạc.
Quá trình đấu tranh, các đối tượng đã khai nhận toàn bộ hành vi vi phạm của mình.
Được biết, Lê Văn Tám và Nguyễn Trung Lành có tiền án về hành vi đánh bạc trước đó nhưng chưa chấp hành xong.
Hiện vụ việc, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cầu Kè tiếp tục củng cố tài liệu chứng cứ.
Mở rộng điều tra làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.